Ngày 4 tháng 1 tại thành phố Cần Thơ, Ủy ban Trung ương Mặt trận Tổ quốc Việt Nam đã tổ chức hội nghị lần thứ 6 khóa 8 năm 2019.
Tổng Bí thư Nguyễn Phú Trọng dự và phát biểu chỉ đạo hội nghị.
Tham dự hội nghị còn có các đồng chí Nguyễn Thiện Nhân, Ủy viên Bộ Chính trị, Chủ tịch Ủy ban Trung ương Mặt trận Tổ quốc Việt Nam.
Đồng chí Trương Thị Mai, Ủy viên Bộ Chính trị, Bí thư Trung ương Đảng, Trưởng ban Dân vận Trung ương.
Cùng đại diện lãnh đạo các bộ ngành trung ương và địa phương.
Tại hội nghị, các đại biểu đã tập trung trao đổi thảo luận những nội dung chính như báo cáo tóm tắt tổng kết công tác mặt trận năm 2000.
Và chương trình phối hợp thống nhất hành động trong năm 2017, chương trình hành động của Mặt trận Tổ quốc Việt Nam.
Thực hiện nghị quyết Trung ương 4 khóa 12 về xây dựng chỉnh đốn Đảng, báo cáo sơ kết 3 năm thực hiện quyết định 217 và 218 của Bộ Chính trị.
Về tham gia góp ý xây dựng Đảng, xây dựng chính quyền, báo cáo kết quả đề án đổi mới công tác thông tin tuyên truyền.
Của Ủy ban Mặt trận.
Tổ quốc Việt Nam, kiện toàn công tác nhân sự Đoàn Chủ tịch Ủy ban Trung ương Mặt trận Tổ quốc Việt Nam.
Có thể khẳng định những đóng góp của Mặt trận Tổ quốc Việt Nam trong những năm qua và năm 2016 là rất to lớn và quan trọng.
Năm 2017 là năm có ý nghĩa rất quan trọng, năm thứ hai thực hiện nghị quyết Đại hội Đảng toàn quốc lần thứ 12.
Là năm thứ ba triển khai thực hiện nghị quyết Đại hội toàn quốc lần thứ 8 của Mặt trận Tổ quốc Việt Nam.
Với truyền thống đoàn kết, tinh thần trách nhiệm cao của các cụ, các vị và các đồng chí, tôi tin tưởng rằng trong thời gian tới.
Tổ chức mặt trận và phong trào hoạt động của Mặt trận Tổ quốc Việt Nam sẽ thu được nhiều thành tích mới, to lớn hơn nữa.
Nhân dịp này, Ủy ban Trung ương Mặt trận Tổ quốc Việt Nam đã trao huân chương độc lập hạng nhất và hạng ba của Chủ tịch nước.
Cho các đồng chí Vũ Trọng Kim, nguyên Phó Chủ tịch, Tổng thư ký Ủy ban Trung ương Mặt trận Tổ quốc Việt Nam khóa 7.
Và đồng chí Trần Hoàng Thám.
Nguyên Phó Chủ tịch Ủy ban Trung ương Mặt trận Tổ quốc Việt Nam khóa 7.